Có được số tiền nộp cho công ty môi giới, cả gia đình phải vay mượn khắp nơi.
Đến nay, tiền nợ vẫn chưa trả được, mà người đi thì không biết làm thế nào để về.
Hoàn toàn, còn công ty không có trách nhiệm. Rồi lại phải tiếp về đến sân bay lớn thì coi như là không có hộ chiếu, ở đây là không có vé.
Bố mẹ là chỉ trông mong là con về thôi chứ không nghĩ đến cái giai đoạn lừa đảo, không nghĩ đến cái giai đoạn tiền.
Đối với trường hợp của chị Nguyễn Thị Thúy thôn 4 thì chị này là đi xuất khẩu ở bên Ả Rập Xê Út.
Thì đi ở cái kênh nào đó thì địa phương không biết.
Mãi đến tháng 7 năm 2017 thì tôi có nhận được một cái thông báo của công ty là trường hợp của chị Lê Thị Thúy này là gặp vấn đề ở bên Ả Rập Xê Út.
Thì là một trách nhiệm của một người phụ trách về lĩnh vực này, tôi đến gặp gia đình và trao đổi trực tiếp với bố của chị Thúy.
Hỏi thăm và động viên gia đình bằng mọi biện pháp, đấu mối với công ty, đấu mối với đại sứ quán ở Ả Rập Xê Út để nhanh chóng đưa cái chị Thúy về.
Theo thông tin của đơn vị ký hợp đồng với gia đình, chúng tôi gọi điện liên lạc thì nhận được lời từ chối ngay lập tức.
Ờ, chị đang bận em nhé. Lúc nào em có thể gọi lại cho chị à?
Nếu mà em nói em là bên đấy thì chị không tiếp em vì chuyện không liên quan gì.
À, tức là vì bây giờ cái trường hợp đấy bảo là.
Đi từ công ty của chị ạ.
Chị chào em được chưa?
Chúng tôi tiếp tục tìm đến trung tâm trực tiếp tư vấn thủ tục cho gia đình.
Theo chia sẻ thì đây giống như một cơ sở của công ty đưa người đi xuất khẩu lao động.
Khi đề cập đến lời cầu cứu, trung tâm khẳng định có việc chị Thúy bị đánh.
Và hiện trung tâm đã nhận tiền của gia đình chị Thúy để lo cho chị về nước.
Phối hợp với mình là người chỉ là ở đứng đầu người chủ hậu tiền thôi.

Chuyện mà không về được.

Cái tiền xe với tiền nó lấy nó ăn uống ở đây thì chuyển hộ cho nó này, tiêu pha với. À, à, à, à, à vâng.
Tiền taxi, taxi với tiền mua vé máy bay nhá, à mua vé xe xong nhá.
Bắt đầu lên xe không có hộ chiếu mua camera, hộ chiếu mất tiền.
Khi thắc mắc về việc tại sao trung tâm lại xử lý việc lao động bị chủ đánh đập bằng cách bỏ trốn.
Thì chúng tôi được biết trung tâm này vốn không được cấp phép hoạt động.
Là tại cái vị trí địa điểm mà số 14 ngõ 33 phố Tân Ấp.
Thì hiện nay là vẫn là một nhà của cái nhà ở hộ riêng của hộ dân.
Cái việc mà giữa hộ gia đình này cho thuê.
Hoặc là cho công ty thuê để làm cái nơi đào tạo nguồn nhân lực.
Thì phường không nắm được và gia đình không khai báo.
Và ngoài thì cũng không treo biển.
Tìm hiểu kỹ hơn, chúng tôi được biết đây là một cơ sở của Công ty Cổ phần Phát triển Nguồn lực và Dịch vụ Dầu khí Việt Nam.
Người đứng đầu cơ sở được giới thiệu là ông Hiến, vốn là nhân viên của công ty.
Nơi đây có nhiệm vụ tìm kiếm những người ở vùng quê nghèo có nhu cầu đi xuất khẩu lao động.
Liên lạc với Công ty Cổ phần Phát triển Nguồn lực và Dịch vụ Dầu khí Việt Nam, đơn vị đứng ra ký hợp đồng đưa người đi xuất khẩu lao động.
Chúng tôi được biết công ty đã bị đình chỉ hoạt động.
Khi bọn chị đi thu giấy phép một cái thì bọn chị cũng là làm thông báo tạm dừng tất cả rồi thanh lý hợp đồng.
Mùng 2 tháng 4 là bọn chị đã gửi chính quyền địa phương cái chỗ mà trung tâm đào tạo của bọn chị.
Bọn chị đóng cửa trung tâm này và đồng chí Yến là chị làm thanh lý hợp đồng.
Anh trai bạn ấy mới đưa tiền Hiến nó về quê thu tiền tại nhà, hai cái giấy chuyển tiền. Dạ.
Nó cũng không ghi nội dung.
Chị cũng làm công văn lên Cục Quản lý Lao động, chị cũng nói trình bày về đúng người thật thật là như thế.
Thế thì cục mới bảo là thôi bây giờ hỗ trợ gia đình là làm cái công văn kiện ở chỗ Hiến này để đưa ra công an.
Qua kiểm tra bên các hồ sơ lưu trữ cũng như là bên văn thư thì không có một cái công văn nào.
Có công văn nào của cái công ty cổ phần phát triển nguồn.
Nhân lực và dịch vụ dầu khí gửi cho chúng tôi.
Thời điểm chúng tôi thực hiện chương trình cho đến hiện tại là 3 tháng.
Chị Thúy bị bắt vì tội bỏ trốn.
Gia đình nộp tiền cho cơ sở với hy vọng đưa chị Thúy về nước.
Song, chị Thúy vẫn bặt vô âm tín.
Gia đình đã đóng góp cái khoản tiền để cho thu xếp vé máy bay về Việt Nam.
Những cái người công ty đó không thực hiện cái nghĩa vụ đó.
Thì chúng ta phải thấy rằng là.
Cái trách nhiệm của công ty là khá lớn trong cái vấn đề này.
Ngoài cái việc là xử lý về mặt hành chính thì cái công ty này.
Sẽ hoàn toàn phải bù đắp tất cả những cái tổn thất.
Mà người lao động phải gánh chịu trong trường hợp là họ bị.
Ảnh hưởng đến tính mạng, sức khỏe và những chi phí mà phải lưu lại ở nước ngoài.
Chúng tôi đã nhiều lần liên lạc với Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội để thông tin về vấn đề này.
nhưng cục vẫn chưa có thông tin về vấn đề này
Chưa có câu trả lời cụ thể với lý do.
Chưa sắp xếp được lịch.
Xuất khẩu lao động đang được nhiều lao động khu vực nông thôn, miền núi.
Lựa chọn như một cách thoát nghèo.
Thế nhưng, do thiếu hiểu biết, nhiều người trở thành con mồi.
Của những kẻ lừa đảo, núp bóng hoặc mượn danh.
Mới đây, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Với bị cáo Lê Thị Hồng Lý về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Chỉ trong thời gian từ cuối năm 2014 đến tháng 7 năm 2015.
Lý đã nhận hồ sơ, tiền của hơn 10 người có nhu cầu ra nước ngoài lao động.
Và đã chiếm đoạt của những người này với tổng số tiền lên đến hơn 460 triệu đồng.
Và 38.500 đô la Mỹ.
Để hạn chế tình trạng người lao động bị lừa hoặc không được bảo đảm quyền lợi của mình.
Khi làm việc tại nước ngoài thì người lao động cần phải.
Lựa chọn những công ty đưa người đi lao động uy tín.
Đọc kỹ hợp đồng và các điều khoản trước khi ký.
Tìm hiểu về phong tục tập quán ở nơi mà mình đến làm việc.
Khi có tranh chấp xảy ra, cần liên lạc với công ty để được bảo vệ quyền lợi.
Không thể phủ nhận lợi ích của việc xuất khẩu lao động ra nước ngoài.
Tuy nhiên, người lao động cần tìm hiểu rõ về đơn vị đưa người đi lao động.
Cũng như nơi mình sẽ đến và làm việc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin chào và hẹn gặp lại.